Khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 6, tài xế Vũ Đình Đức, 35 tuổi, quê Hải Dương, điều khiển xe container biển số 51C 26209.
Khi đến địa bàn thị xã Ngã Năm, đoạn giữa địa phận Sóc Trăng và Bạc Liêu.
Thì gặp tổ tuần tra cơ động về phòng chống dịch Covid 19 của tỉnh Sóc Trăng, yêu cầu dừng xe kiểm tra khai báo y tế.
Tuy nhiên, tài xế container đã cố tình vượt chốt, va vào xe của lực lượng tuần tra, sau đó bỏ chạy trên nhiều tuyến đường.
Lực lượng công an đã tổ chức truy đuổi.
Khi đến gần trạm thu phí thuộc tỉnh Bạc Liêu, chiếc xe này đã va chạm với một xe máy làm hai người bị thương.
Khi đến địa bàn xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, Sóc Trăng, xe của đối tượng đã bị cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng chặn lại.
Thay vì chấp hành, đối tượng Đức còn táo tợn điều khiển xe lao vào các xe đang chốt chặn gây hư hỏng.
Sau khi gây tai nạn, Đức bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra nhanh, cơ quan chức năng phát hiện tài xế Đức dương tính với ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng của tỉnh Sóc Trăng làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.